Tại Đồng Tháp, Công an huyện Tân Hồng vừa bắt quả tang đối tượng vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu là tài xế xe buýt.
Sau một thời gian theo dõi, ngày 7 tháng 6 năm 2021, Công an huyện Tân Hồng bất ngờ dừng kiểm tra xe buýt mang biển số 66B 00325 do Quỳnh Hữu Quốc.
sinh năm 1981, ngụ huyện Châu Thành, Đồng Tháp điều khiển.
Qua đó phát hiện trên xe đang vận chuyển 1.650 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Hero và Z.
Tại cơ quan công an, tài xế Quốc khai nhận được một đối tượng lạ mặt thuê vận chuyển các thùng hàng từ Tân Hồng về thành phố Cao Lãnh.
Khi đến địa phận ấp Thành Lập, xã Tân Công Chí thì bị bắt.